Ngay sau khi xảy ra sự cố vỡ hồ chứa nước thải nhà máy DAP Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các ngành chức năng, lực lượng cứu hộ của tỉnh và huyện Bảo Thắng, các nhà máy thuộc khu công nghiệp Tằng Loỏng tập trung phương tiện, nhân lực để xử lý khắc phục sự cố nhanh nhất.
Ngày 8 tháng 9, tại công ty cổ phần DAP số 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai khẳng định, đến thời điểm này, địa phương đã hoàn toàn chủ động khống chế và không để lan rộng hậu quả sự cố vỡ đập bãi thải của nhà máy DAP số 2.
Đến 12 giờ ngày 8 tháng 9, lực lượng cứu hộ đã cơ bản khắc phục xong sự cố nước thải tràn ra môi trường, trung hòa nồng độ axit nước thải tràn ra ngoài với độ pH trung tính, đảm bảo an toàn.
tỉnh lào cai đã yêu cầu công ty cổ phần dap số hai tỉnh lào cai đã xử lý khắc phục sự cố nhanh nhất

Để ổn định chỗ ở cho người dân, địa phương cũng đã huy động lực lượng tham gia giải phóng, di chuyển nhanh các hộ dân bị ảnh hưởng để khắc phục hậu quả.

Sau khi sự cố xảy ra, nhà máy DAP Lào Cai đã sử dụng hàng chục tấn vôi bột để đưa xuống các suối mương nước chung quanh khu vực hồ chứa thải bị vỡ để trung hòa axit, giảm thiểu tác động xấu đến sức khỏe con người và cây trồng vật nuôi. Đồng thời, cắm biển cảnh báo nguy hiểm ở những khu vực có nguy cơ cao để người dân biết và phòng ngừa.